Tại buổi tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sakara Australia Neil Robert Wilson, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc rất mong muốn thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Australia thời gian tới.
Thủ tướng nêu rõ, vấn đề phát triển, chỉnh trang đô thị là vấn đề lớn và hết sức quan trọng đối với Việt Nam.
Thủ tướng mong Sakura nghiên cứu, áp dụng các mô hình thành công vào Việt Nam, tham gia vào quá trình phát triển đô thị, chỉnh trang đô thị, cải tạo chung cư cũ không chỉ ở các thành phố lớn mà cả các địa phương khác.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài làm ăn thành công tại Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Sakura bày tỏ ấn tượng về tuần lễ cấp cao APEC tổ chức tại Việt Nam, cho biết tập đoàn hoạt động trên lĩnh vực bất động sản, phát triển các dự án chung cư, văn phòng, khu nghỉ dưỡng, tập trung vào các tòa nhà có thiết kế đẹp, tạo nền tảng phát triển cho cộng đồng dân cư.
tập đoàn mong muốn nhận được sự ủng hộ giúp đỡ của chính phủ thủ tướng chính phủ trong quá trình mở rộng đầu tư ở việt nam
tập đoàn mong muốn nhận được sự ủng hộ giúp đỡ của chính phủ trong quá trình mở rộng đầu tư ở việt nam